Tại Hà Nội, đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Tiếp bà Hildegard Puman, Phó Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Liên bang Đức.
Đồng chí Uông Chu Lưu chào mừng bà Phó Chủ tịch Quốc hội sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Để tham dự đối thoại lần thứ 5 về chủ đề phát triển doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam và Đức.
Theo thỏa thuận giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Dân Chủ Xã hội Đức.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu tin rằng sự thành công của cuộc đối thoại.
Sẽ góp phần tăng cường hơn nữa quan hệ giữa hai đảng nói riêng và giữa Việt Nam và Đức nói chung.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đức Edegat Buman cảm ơn sự đón tiếp của Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Và cho biết hai nước chúng ta sẽ còn nhiều tiềm năng để phát triển.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đức mong muốn hai bên tăng cường hợp tác toàn diện với EU.
Thúc đẩy EU sớm ký chính thức và phê chuẩn hiệp định EVFTA.
Bà Eldegan Buman khẳng định EVFTA sẽ là đòn bẩy quan trọng trong việc thúc đẩy hợp tác kinh tế giữa Việt Nam EU.
Và với Cộng hòa Liên bang Đức nói riêng phát triển mạnh mẽ hơn nữa, đem lại lợi ích thiết thực cho các bên tham gia.